không xuất trình được giấy đi đường để lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra

tài xế và phụ xe tự ý rời khỏi xe để giao hàng hóa thiết yếu cho khách
qua làm việc được biết hai phương tiện trên của nhà phân phối hàng hóa huỳnh gia bạc liêu

khi đến nơi tài xế và phụ xe tự ý xuống xe giao hàng xa với quy định vận tải hàng hóa luồng xanh
trong phòng chống dịch covid mười chín
hành vi trên đã bị tổ tồn tra xử lý vi phạm lập biên bản xứ phạt hai tài xế và phụ xe mỗi người hai triệu đồng
Sau một tháng chia địa bàn thành bốn vùng để kiểm soát dịch.
Căn cứ vào thực tế diễn biến của dịch Covid-19 và công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Toàn tỉnh Sóc Trăng chuẩn bị chuyển sang trạng thái bình thường mới từ ngày mai, ngày 16 tháng 9.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng, từ ngày hôm nay 15 tháng 9.
Tỉnh này không còn địa phương thuộc diện vùng đỏ, nguy cơ rất cao.
Toàn tỉnh chỉ còn hai địa phương vùng cam nguy cơ cao là xã Đại Hải của huyện Kế Sách và Đại Tâm của huyện Mỹ Xuyên.
Từ những kết quả trên, ban chỉ đạo tỉnh đã thống nhất từ giờ ngày 16 tháng 9.
Sẽ áp dụng thực hiện chuyển trạng thái bình thường mới trên phạm vi toàn tỉnh.
Tuy nhiên, do dịch bệnh vẫn còn phức tạp tại nhiều tỉnh thành phố trong khu vực.
Nên Sóc Trăng tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát covid mười chín.
Kể từ khi phát hiện ca nhiễm đầu tiên tại cộng đồng đến ngày 14 tháng 9.
Tỉnh Sóc Trăng có 1.014 ca nhiễm Covid 19, trong đó có 631 ca đã điều trị khỏi.
Trong đợt dịch lần thứ tư, tỉnh đã thiết lập 15 vùng, khu vực cách ly y tế.
Hiện chỉ còn 9 khu vực đang thực hiện cách ly y tế phòng chống dịch.
Căn cứ vào tình hình thực tế và ghi nhận ý kiến của người dân.
Sở Y tế tp hcm nhận thấy một số hạn chế gây ảnh hưởng đến năng suất tiêm chủng.
Cụ thể như một số nơi đã từ chối tiêm vaccine mũi 2 cho người dân nếu tiêm mũi 1 tại điểm tiêm khác.
Khắc phục tình trạng này, hôm qua Sở Y tế thành phố đã có công văn khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân 22 địa phương và các đơn vị trực thuộc khác nhằm khắc phục tình trạng này.
Văn bản của Sở Y tế nội dung về việc nhắc nhở các đơn vị tiêm chủng.
Tiếp nhận người dân có mũi một được tiêm ở địa phương khác.
Duy trì các đội tiêm đã thành lập, sẵn sàng hỗ trợ khi có yêu cầu điều động thêm.
Nhằm đạt mục tiêu bao phủ vaccine mũi một cho toàn dân.
Đồng thời tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian theo quy định.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện tiếp tục huy động lực lượng.
Để đảm bảo đạt mục tiêu 200 250 liều mỗi ngày mỗi đội tiêm.
Nhằm hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ.
Các địa phương mời đầy đủ người đến tiêm theo kế hoạch hàng ngày.
Để đảm bảo tiến độ, tận dụng hiệu quả nguồn lực của đội tiêm.
Các đội tiêm có số người đến tiêm ít sẵn sàng tăng cường cho các điểm tiêm.
Có số người tiêm nhiều nhằm đảm bảo tiến độ.
Thời gian vừa qua, hình thức điều trị F0 tại nhà đang mang lại nhiều tín hiệu tích cực.
Không chỉ là giúp giảm tải áp lực cho các bệnh viện điều trị Covid-19.
Mà còn giúp cho các bệnh nhân F có tình trạng nhẹ được tâm lý lạc quan.
Thoải mái hơn vì được điều trị ngay tại chính nhà mình.
Để đạt được điều đó thì đội ngũ khám chữa bệnh phải chấp nhận đối diện với một số khó khăn nhất định.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhiều trường hợp F có nhà nằm sâu trong những con hẻm.
Do đó, lực lượng y tế sẽ cần chủ động hơn trong việc tiếp cận các ca f.
Từ việc vận chuyển vật tư y tế hay mang theo dụng cụ xét nghiệm và thuốc để cấp phát kịp thời.
Hiệu quả đã được ghi nhận khi số ca mắc trên phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Đã giảm từ hơn 500 ca một ngày ở đầu tháng 9 xuống còn hơn 150 ca một ngày thời điểm hiện nay.
Đánh giá ngay từng tuyến cơ sở địa phương này.
Từ trạm y tế lưu động mà biết được người dân.
Từ những người dân có bệnh nền hoặc là trên 65 tuổi hoặc là những người bệnh béo phì.
Mình tiếp cận, mình đánh giá rồi sau đó mình chuyển bị nó sẽ hợp lý hơn.
Trên tình hình thực tế tại địa phương, tổng số ca nặng rất nhiều.
Và số ca nặng ở người lớn tuổi chuyển nặng cũng nhiều luôn.
Cho nên là cái việc mà có bác sĩ quân y hỗ trợ.
Mình rất là tốt, mình giải tỏa được cái áp lực chuyển bệnh nhân đi tuyến trên.
Cũng như là giảm áp lực tử vong trong giai đoạn này.
Với sự ra đời của hơn 400 trạm y tế lưu động đã giúp giảm thiểu người chuyển nặng.
Từ đó giải tỏa áp lực lên các bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Tập trung vào chữa bệnh cho những bệnh nhân nặng.
Nhờ đó, tỷ lệ số ca tử vong cũng giảm đáng kể.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Mang lại hiệu quả tích cực, hướng đến mục tiêu trở lại trạng thái bình thường mới.
Sáng nay ngày 15 tháng 9, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến đối thoại gặp gỡ các hiệp hội doanh nghiệp.
Nhà đầu tư FDI đến từ Nga, Đài Loan Trung Quốc, Thái Lan, Singapore.
Với chủ đề kiểm soát dịch bệnh Covid-19 và phục hồi kinh tế.
Giống như nhiều địa phương khác.
Các doanh nghiệp cho rằng việc thực hiện giãn cách xã hội để kiểm soát dịch.
Đã ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động sản xuất kinh doanh như thiếu nguyên liệu, công nhân làm việc.
Việc giấy xét nghiệm nhanh chỉ có thời hạn 72 giờ gây tốn kém cho doanh nghiệp.
Việc đi lại của công nhân gặp nhiều khó khăn, việc tiếp cận nguồn vaccine bị hạn chế.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư cho rằng đây không thể là phương án về lâu về dài.
Và đề nghị tỉnh điều chỉnh, đồng thời tăng thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận kết quả âm tính covid mười chín.
Để người lao động không phải thường xuyên đến nơi xét nghiệm, dẫn đến tăng nguy cơ lây nhiễm, chi phí cho doanh nghiệp.
Trước các ý kiến của doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết sẽ kiến nghị Trung ương.
Sớm phân bổ vaccine cho tỉnh.
Về tần suất xét nghiệm covid mười chín là quy định của Bộ Y tế.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần tuân thủ quy định cho đến khi có hướng dẫn mới.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 bùng phát thì hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tại nhiều địa phương đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tại tỉnh Sóc Trăng, thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh này đã phát hiện nhiều vụ việc gian lận thương mại như thế.
Công tác kiểm tra giám sát ở lĩnh vực này cũng được siết chặt hơn, đặc biệt là trong lĩnh vực xăng dầu và ga.
Trong thời gian qua, khi tỉnh Sóc Trăng thực hiện giãn cách xã hội, phương tiện qua lại đã giảm ở mức thấp nhất.
Điều này đã tác động không nhỏ đến tình hình kinh doanh của các cửa hàng kinh doanh xăng dầu và ga trên địa bàn.
Dù gặp nhiều khó khăn trong những ngày dịch bệnh, tuy nhiên những quy định pháp luật cần được thực hiện.
Nhằm kịp thời ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thời gian qua, đoàn kiểm tra liên ngành ban chỉ đạo 389 của tỉnh đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát.
Tính từ đầu năm đến nay, hơn 100 vụ kiểm tra riêng về xăng dầu và ga đã được tiến hành.

Các đơn vị thành viên Ban chỉ đạo 389 Sóc Trăng đã tiến hành hơn 1.700 cuộc thanh kiểm tra, qua đó phát hiện và xử lý 35 vụ việc với 42 đối tượng vi phạm. Nhằm đảm bảo an toàn về an ninh trật tự, phòng ngừa cháy nổ tại các bệnh viện, cơ sở cách ly tập trung để điều trị bệnh nhân COVID-19, Bộ Công an đã thành
Công an thành phố đã tiến hành kiểm tra hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy đối với 237 cơ sở cách ly điều trị covid mười chín.
Lập 237 biên bản, đưa ra 530 kiến nghị hướng dẫn, đồng thời tiến hành kiểm tra chuyên đề, rà soát các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các hệ thống cung cấp khí oxy và các bình bồn chứa oxy y tế tại 81 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Từ nay đến hết tháng 9, đoàn công tác của Bộ Công an sẽ tiếp tục kiểm tra thực tế các cơ sở y tế.
Khu cách ly tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt, khắc phục đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này.